Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 87 ngày.
Đối với Nguyễn Văn Phúc quê tại Quảng Nam vì đã có hành vi chiếm đoạt 100 triệu đồng.
Của gia đình một nạn nhân vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Ngày 20 tháng 10, một người đàn ông gọi điện thoại cho chị Lê Thị Thu Thảo, vợ nạn nhân Trần Văn Lộc.
Công nhân bị tử nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba, thăm hỏi, động viên và muốn ủng hộ gia đình 6 triệu đồng.
Người này gửi tin nhắn và hướng dẫn chị Thảo nhấn vào đường link để được nhận tiền.
Chị Thảo làm theo yêu cầu của người này thì phát hiện tài khoản bị trừ 100 triệu đồng.
Nhận được trình báo của nạn nhân, Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra vụ việc.
Và xác định Nguyễn Văn Phúc là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phúc đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.